Còn tại thành phố Đà Nẵng, từ 4 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, mùng 10 tháng 7, người dân thành phố đã được tắm biển và vui chơi thể thao ngoài trời trở lại với điều kiện tuân thủ nguyên tắc 5K.
Quyết định này được lãnh đạo thành phố đưa ra khi dịch bệnh trên địa bàn cơ bản được khống chế.
Dù cho phép hoạt động tắm biển, tuy nhiên theo quy định, người dân chỉ được tắm trong khung giờ buổi sáng từ 4 giờ 30 đến 8 giờ, buổi chiều từ 16 giờ 30 đến không quá 19 giờ.
Đồng thời đeo khẩu trang trước và ngay sau khi tắm, không tập trung đông người trên bãi biển, khu vực tắm nước ngọt và các dịch vụ khác vẫn tạm dừng.
Ghi nhận trong buổi sáng đầu tiên hoạt động tắm biển được nới lỏng, hầu hết người dân đều ý thức và chấp hành những yêu cầu đặt ra. Xuống nhưng mà vẫn đúng thời gian, mình là thời gian của nhà nước quy định, tức là chính phủ quy định là xuống rồi bây giờ là phải lên, chứ không có thể mà tắm lung tung được. Cũng giãn cách ra 2-3 mét người rất là cẩn trọng.
Đây là lần thứ hai Đà Nẵng cho người dân tắm biển trở lại trong đợt dịch từ 27 tháng 4 đến nay.
Thành phố cấm biển lần đầu từ ngày 4 tháng 5, sau đó mở lại vào ngày 9 tháng 6.
Đến ngày 19 tháng 6, địa phương thông báo cấm biển lần hai khi phát hiện chuỗi lây nhiễm mới.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch trong hoạt động tắm biển của người dân hiện nay.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã huy động 100% quân số.
Túc trực tại 12 bãi tắm, giám sát và nhắc nhở việc tuân thủ các quy định.
Tuy nhiên thực tế, với hơn 30 km bờ biển, việc giám sát chặt chẽ là vấn đề không dễ.
Theo các cái quy định chủ trương của cái thành phố đưa ra đó, 5K dành cho người dân đi tắm biển thì phải là đeo khẩu trang, đứng giãn cách với nhau là tối thiểu là 1 mét trở lên. Và cái lực lượng của chúng tôi thì hiện nay chỉ có hơn 200 người thôi, chia đều trên toàn tuyến biển. Tuy nhiên thì hiện nay đối với cái việc mà thực hiện tắm biển đúng quy định của thành phố thì.
Yếu tố mà ý thức của người dân là quan trọng nhất.
Còn nếu như chúng tôi mà cũng huy động thêm lực lượng của địa phương.
Thì hiện nay địa phương cũng phải là thực hiện những cái việc mà phòng chống dịch tại cái khu dân cư.
Tại những vị trí khác.
Thì hy vọng là bà con thông qua cái việc mà ý thức, nâng cao ý thức của mình thì.
Sẽ tự giác thực hiện tắm biển đúng quy định.
Và như vậy chúng ta sẽ đảm bảo được cái việc mà vừa sinh hoạt trở lại sinh hoạt bình thường.
Mà vừa là đảm bảo trong cái việc mà không để dịch bệnh lây lan.
Cùng với tắm biển thì hoạt động thể thao ngoài trời.
Trong nhà đã được phép trở lại với điều kiện phòng dịch kèm theo.
Trừ hoạt động thể thao trong phòng kín như tập gym, yoga, bida.
Và tất cả các hoạt động đã dừng trước đó như kinh doanh ăn uống tại chỗ.
Vẫn chưa được mở cửa.
Thực tế những nguy cơ tiềm ẩn vẫn ở mức cao.
Cùng với sự thận trọng của chính quyền và nỗ lực của các lực lượng.
Để tiếp tục kiểm soát tốt dịch bệnh thì ý thức của mỗi một người dân là vấn đề.